Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an Việt Nam vừa tiến hành bàn giao hai đối tượng người Hoa Kỳ bị truy nã cho Cảnh sát tư pháp Hoa Kỳ tại sân bay quốc tế Nội Bài, Hà Nội.
Thông tin từ Cảnh sát Tư pháp Hoa Kỳ, hai đối tượng Wade Edsel sinh năm 1974, quốc tịch Hoa Kỳ, bị truy nã với tội danh xâm hại tình dục trẻ em.
Và Hamed Andrew sinh năm 1989 bị truy nã về tội danh sản xuất, phân phối, mua hoặc sở hữu ma túy.
Cả hai đều là những đối tượng đặc biệt nguy hiểm, sau khi phạm tội đã bỏ trốn ra nước ngoài.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin từ cảnh sát Hoa Kỳ, qua công tác nghiệp vụ, lực lượng chức năng Việt Nam phát hiện.
Đối tượng Way Esso đang lẩn trốn trên địa bàn tp Hồ Chí Minh và Hames Andrew đang lẩn mình tại địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã phối hợp với công an tp Hcm và công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành bắt giữ hai đối tượng.
Sau đó di lý ra Hà Nội và bàn giao cho cảnh sát tư pháp Hoa Kỳ.